Thành đoàn Đà Nẵng vừa phối hợp với báo Tuổi Trẻ tổ chức trao học bổng cho hơn 170 học sinh sinh viên khu vực miền Trung có hoàn cảnh khó khăn bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19, với tổng trị giá là hơn 450 triệu đồng.
Học bổng tiếp sức đến trường thuộc chương trình Vì ngày mai phát triển lần thứ 504 của báo Tuổi Trẻ nhằm góp phần cùng cả nước chung tay đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
Chương trình được thực hiện từ cuối tháng 5 đến hết ngày bảy tháng 6, gồm 700 suất trao cho học sinh tại 4 khu vực, gồm các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long, Đông Nam Bộ, miền Trung và miền Bắc.
Đến nay, chương trình Cùng tuổi trẻ chống dịch COVID-19 do Báo Tuổi Trẻ và Hội Doanh nhân trẻ Thành phố Hồ Chí Minh phát động đã nhận được sự hưởng ứng của các cá nhân doanh nghiệp trong và ngoài nước, với tổng số tiền và quà tặng có trị giá hơn 22 tỷ đồng.